Xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gặp mặt đoàn các cháu là con liệt sĩ.
Con thương binh trong công an nhân dân trước khi các cháu đi tham quan nghỉ dưỡng tại Mông Cổ.
Theo kế hoạch, Bộ Công an sẽ tổ chức đưa 7 cháu là con thương binh liệt sĩ trong Công an Nhân dân.
Sang tham quan nghỉ dưỡng tại Mông Cổ từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 8.
Hoạt động này nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ của Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ân cần dặn dò các cháu đi tham quan nghỉ dưỡng tại Mông Cổ.
Cần chấp hành nghiêm sự hướng dẫn của các cô chú trong đoàn, tích cực tham gia các hoạt động chung của đoàn.
Tôn trọng và chấp hành pháp luật của nước sở tại và nội quy quy định nơi tham quan nghỉ dưỡng.
Thứ trưởng đề nghị các đồng chí cán bộ được cử tham gia đoàn cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành tốt chương trình kế hoạch của chuyến đi, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các cháu trong suốt hành trình.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao tặng các cháu trong đoàn những món quà ý nghĩa.
Trích từ Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân và quà của cá nhân đồng chí Thứ trưởng.
Mong các cháu tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc, của các thế hệ cha anh đi trước.
Luôn là niềm tự hào của gia đình, nỗ lực học tập, rèn luyện là những người con ngoan trò giỏi, trở thành công dân có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, ngày 3 tháng 8, Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm công tác lấy lời khai hỏi cung bị can của lực lượng cảnh sát điều tra.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Theo thống kê của Công an tỉnh Thanh Hóa, từ năm 2012 đến năm 2022.
Tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn xảy ra 17.638 vụ, 33.024.

Hàng năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn được kiềm chế và kéo giảm từ 5 đến 6% số vụ so với năm trước đó.
Tỷ lệ điều tra khám phá hàng năm trên.
Trong 10 năm qua, tội phạm trên địa bàn tỉnh giảm 19.
Để có những kết quả trên, thời gian qua, Công an tỉnh Thanh Hóa luôn quan tâm chỉ đạo tổ chức.
Thực hiện đúng và đầy đủ các quy định của pháp luật liên quan đến công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Thanh Hóa đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc chuẩn bị và tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can của lực lượng cảnh sát điều tra công phu bài bản.
Thứ trưởng khẳng định công tác lấy lời khai, hỏi cung được tất cả các thế hệ lãnh đạo bộ quan tâm và coi đây là công tác khoa học.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác lấy lời khai hỏi cung bị can trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc lưu ý trước tiên phải nhận diện rõ tội phạm.
Từ đó có các nhận thức, giải pháp phù hợp, nếu không nhận diện rõ sẽ định hướng điều tra sai lệch, không hiệu quả.
Sau mỗi vụ án cần có công tác tổng kết để rút ra kinh nghiệm, đặc biệt quan tâm lĩnh vực tội phạm công nghệ cao trên không gian mạng.
Ngày 3 tháng 8, phường Đức Ninh Đông, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Đây là một trong những địa phương được chọn làm điểm tổ chức ngày hội.
Trên cơ sở phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, người dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn phường Đức Ninh Đông đã và đang tạo sức lan tỏa mạnh mẽ.
Để tiếp tục phát huy vai trò của quần chúng và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của địa phương trong thời gian tới.
Cấp ủy, chính quyền, các ngành, các tổ chức chính trị xã hội, lực lượng công an và toàn thể nhân dân tiếp tục quán triệt và triển khai thực hiện hiệu quả.
Các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương thường xuyên tổ chức các hoạt động tuyên truyền pháp luật.
Củng cố, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội, chủ động ra soát, đánh giá, phân loại, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Đồng thời kiên quyết loại bỏ các mô hình yếu kém.
Thường xuyên kiểm tra đôn đốc, kịp thời biểu dương những tập thể gương người tốt, việc tốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ trên phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, Trung tâm Quản lý điều hành phương tiện kỹ thuật phòng chống tội phạm được Công an tỉnh Vĩnh Phúc đưa vào vận hành từ tháng 6 năm nay.
Đây được ví như mắt thần, nơi công cộng, giúp đỡ lực lượng chức năng giám sát, đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn trọng yếu.
Dù mới đi vào hoạt động nhưng mô hình này đã nhận được sự ủng hộ rất lớn của nhân dân địa phương.
Bởi không chỉ góp phần quan trọng vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn giúp nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành luật giao thông và phát huy tinh thần toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đây chỉ là một trong số rất nhiều kế hoạch để hiện đại hóa phục vụ công tác công an của địa phương này.
Hệ thống quản lý, điều hành phương tiện kỹ thuật phòng chống tội phạm gồm một trung tâm điều hành chỉ huy.
Ba trung tâm giám sát với 209 camera giám sát, máy chủ chuyên dụng hiệu năng cao.
Cùng với đó là các loại mô đun thu thập xử lý thông tin bằng trí tuệ nhân tạo AI.
Mô đun phát hiện và ghi nhận các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến giao thông.
Khả năng chịu tải, bảo mật, chịu lỗi và đáp ứng nhu cầu mở rộng trong tương lai.
Sử dụng trí tuệ nhân tạo để phát hiện những hành vi vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Giúp cho cơ quan công an rất hiệu quả trong quá trình đảm bảo an ninh trật tự và khắc phục những vấn đề khó khăn.
Bởi thực tế với lượng thông tin dữ liệu rất lớn, con người không thể nào quản lý được hết và cũng không đủ nguồn nhân lực.
Nhưng với sự tự động hóa việc phân tích thì cán bộ điều hành chỉ cần truy xuất liên quan đến các lỗi vi phạm.

Camera này thì chúng được Đảng ủy Ban quản tỉnh cũng đã nghiên cứu tham mưu trong một trong là giải pháp thứ năm trong nghị quyết.
Được Công an tỉnh xây dựng đề án, hiện nay đã được Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Sẽ góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Để hướng tới mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện đại, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xây dựng đề án.
Trong đó từng bước trang bị và nghiên cứu ứng dụng những thành tựu mới nhất của tiến bộ khoa học công nghệ.
Phục vụ công tác chiến đấu, đáp ứng yêu cầu phát triển thực tiễn trên các lĩnh vực chuyên môn.
Chúng tôi đã xây dựng đề án và đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt đề án đầu tư kinh phí.
Với tổng số nguồn kinh phí là khoảng hơn 3.000 tỷ đồng.
Trong đó thì đã đầu tư là khoảng hơn 1.400 tỷ đồng.
Và còn cái số còn lại từ năm 2023 cho đến 2025 là đầu tư cái kinh phí khoảng hơn.
1.300 tỷ. Còn lại là trong đề án cũng xác định là những năm tiếp theo là từ 25 trở đi.
Thì sẽ căn cứ vào tình hình thực tế thì sẽ đầu tư thêm. Cái 1.400 tỷ thì chúng tôi hiện đã đầu tư là.
Mua sắm các trang thiết bị để phòng chống cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện đại về cơ sở vật chất, trang thiết bị kỹ thuật, phương tiện.
Công cụ hỗ trợ và trình độ cán bộ chiến sĩ tương ứng, phương tiện khoa học kỹ thuật.
Vũ khí, công cụ hỗ trợ, cơ sở vật chất.
Ngày càng hoàn thiện, hiện đại để đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
và trật tự an toàn xã hội được giao trong tình hình mới.
Thưa quý vị, thực hiện tinh thần nghị quyết 12, Công an tỉnh Vĩnh Phúc xác định xây dựng con người là trung tâm.
Nên song song với việc trang bị và nghiên cứu ứng dụng những thành tiệu mới nhất của tiến bộ khoa học công nghệ.
Phục vụ công tác chiến đấu, đáp ứng yêu cầu phát triển thực tiễn.
Lực lượng công an ở đây còn chú trọng việc hiện đại về con người.
Trong đó chủ động triển khai nhiều kế hoạch để xây dựng nguồn nhân lực với trình độ chuyên môn tương ứng.
Trong điều kiện cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Đặc biệt phát huy mạnh mẽ vị trí vai trò của công tác chính trị tư tưởng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Phát huy vai trò nòng cốt trong đảm bảo an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Mô hình cảnh sát giao thông Vĩnh Phúc thân thiện vì nhân dân phục vụ đã được triển khai năm 2022.
Thông qua những hành động thiết thực, ý nghĩa, sáng tạo, hiệu quả.
Sau một năm, tỷ lệ đánh giá hài lòng của quần chúng nhân dân đối với lực lượng cảnh sát giao thông ở đây.
Là 81,2%, tăng hơn 20% so với năm 2021.
Để đạt được kết quả này, lực lượng cảnh sát giao thông không chỉ phải tự rèn luyện về phẩm chất chính trị.
Đạo đức lối sống mà không ngừng nâng cao khả năng chuyên môn để đáp ứng yêu cầu hiện nay. Tự trau dồi kiến thức và tự tìm.
Chúng tôi đang cùng với Ủy ban nhân dân, Ban An toàn giao thông tỉnh đang triển khai thực hiện cái mô hình sử dụng trang thiết bị kỹ thuật ghi hình phạt nguội trên địa bàn, trên cái phương châm là xây dựng thành phố Vĩnh Yên là thành phố thông minh trong thời gian tới. Xác định tinh nhuệ là yếu tố tổng hợp toàn diện của lực lượng công an nhân dân.
Tạo nên sức mạnh và hiệu quả trong chiến đấu, công tác đảm bảo khả năng tấn công kẻ địch.
Và tội phạm một cách sắc bén.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xây dựng lực lượng mũi nhọn chuyên sâu, được trang bị hiện đại.
Cơ động, có khả năng tác chiến cao.
Đối với lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Vĩnh Phúc luôn được Ban Thường vụ Đảng ủy.
Ban giám đốc Công an tỉnh ưu tiên con người để nâng cao năng lực, đảm bảo con người là.
Then chốt để góp phần xây dựng lực lượng công an Vĩnh Phúc thực sự trong sạch, vững mạnh.
Theo yêu cầu nghị quyết số 12.
Thứ nhất là làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Luôn yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ hai là hàng ngày tổ chức huấn luyện thường xuyên, huấn luyện nâng cao nhằm trang bị.
Cho cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động nắm vững các kỹ thuật, chiến thuật sử dụng.
Thành thạo các vũ khí công cụ hỗ trợ và phương tiện được trang cấp.
Cũng là một chiến sĩ trẻ thì chúng em cũng không nề hà những cái khó khăn vất vả.
Với phương châm là thao trường đổ mồ hôi, chiến trường bớt đổ máu thì chúng em cũng.
Luôn luôn là luyện tập để tích lũy, khi mà có ra thực chiến thì chúng em có đầy đủ.
Những cái kinh nghiệm cũng như là cái nghiệp vụ để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ ạ.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 12, công tác xây dựng lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực, trong đó thay đổi lớn nhất là lực lượng công an cơ sở.
Với việc mở các lớp tập huấn và kiện toàn bộ máy chính quyền, cấp ủy Đảng đối với lực lượng công an cấp xã.
Bảo đảm cơ sở vật chất để lực lượng công an xã hoạt động hiệu quả, đồng thời phát huy vai trò.
Của các tổ chức Đảng, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, hiện đại chính quy, đáp ứng với tình hình mới.
Thì đối với Đảng ủy Công an thành phố, nâng cao vai trò lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác công an, ngoài ra đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng yêu cầu hiện nay thì đối với lực lượng cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Một, nâng cao vai trò về chính trị pháp luật. Ngoài ra thì tiến hành áp dụng khoa học kỹ thuật vào trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc xác định mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Có hệ thống tổ chức tập trung thống nhất, chuyên sâu, xuyên suốt, bộ máy tinh gọn, lực lượng tinh nhuệ.
Nghiệp vụ tinh thông theo tinh thần nghị quyết số 12.
Các nội dung trong nghị quyết là một chỉnh thể thống nhất cho mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, toàn diện.